Đến nay, Việt Nam đã tiếp cận khoảng 60 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 các loại.
Nhận nhiều trang thiết bị y tế từ cộng đồng quốc tế, kiều bào với hình thức tặng, viện trợ hay nhượng lại.
Trong chuyến công du của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đến Cuba và Mỹ từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 9.
Bên cạnh 1,05 triệu liều vaccine Abdala của Cuba được chuyển về nước theo chương cơ.
Các nước đối tác còn cam kết viện trợ và cung cấp 1,5 triệu liều vaccine cho Việt Nam.
Nhiều đối tác và kiều bào tại Mỹ đã hỗ trợ vật phẩm y tế trị giá 8,8 triệu đô la.
Ngày 27 tháng 9, Bộ Ngoại giao đã tiếp nhận 2,6 triệu liều vaccine AstraZeneca phòng covid mười chín.
Do chính phủ Đức viện trợ cho Việt Nam, cùng với hơn 850 liều hỗ trợ qua cơ chế Covax.
Nâng tổng số vaccine Đức hỗ trợ Việt Nam đến nay là 3,45 triệu liều AstraZeneca.
Thể hiện tinh thần đoàn kết gắn bó với nhân dân Việt Nam, Nhật Bản đã viện trợ 3,58 triệu liều vaccine.
Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA tặng 1.600 hộp lạnh bảo quản vaccine cho Việt Nam.
Và khẩn cấp mua máy ecmo, máy thở cho tp hcm.
Mỹ viện trợ Việt Nam 6 triệu liều vaccine, Ấn Độ tặng 100 tấn oxy y tế lỏng và 300 máy tạo oxy.
Việt Nam là một trong những đối tác ưu tiên nhận 1,6 triệu liều vaccine của Ý.
Mỹ và Ý cũng hỗ trợ lượng vaccine lớn cho Việt Nam qua cơ chế Covax.
Bên cạnh đó, Úc hỗ trợ 1,5 triệu liều vaccine, 50.000 hộp an toàn trong sử dụng tiêm chủng COVID-19.
Viện trợ 8,3 triệu đô la mua tủ lạnh bảo quản vaccine công suất lớn.
Tại các buổi lễ trao vaccine viện trợ cho Việt Nam, đại diện các nước đối tác rất trân trọng.
Nhắc tới việc chính phủ Việt Nam đã tặng khẩu trang ngay từ khi đại dịch bùng phát ở các nước.
Đồng thời cam kết sẽ tiếp tục sát cánh với Việt Nam trong giải quyết các thách thức của đại dịch COVID-19.
Cùng với đó, Trung Quốc cũng cam kết viện trợ 5,7 triệu liều vaccine cùng nhiều trang thiết bị.
Vật tư y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Ngoài ra thì bốn bang của Đức đang vận động hỗ trợ Việt Nam khoảng 1 triệu kit xét nghiệm.
Theo Bộ Y tế, từ tháng 10 đến tháng 12 năm nay, Việt Nam sẽ tiếp nhận số lượng vaccine covid mười chín.
Nhiều hơn so với thời gian trước đây.
Trong bối cảnh khan hiếm vaccine trên toàn cầu, những nghĩa cử cao đẹp của bạn bè.
Đối tác quốc tế dành cho Việt Nam để phòng chống dịch covid mười chín là điều rất quý.
Đến nay, Việt Nam đã tiếp cận khoảng 60 triệu liều vaccine AstraZeneca, Moderna.
Verocell, Pfizer, Sputnik V, Abdala với hình thức tặng, viện trợ và nhường lại.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.